Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Nga, sinh năm 1972, trú tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó, vào lúc 23 h 15 phút ngày 21 tháng 10, xe ô tô nhãn hiệu BMW mang biển kiểm soát 51F 27910 do bà Nguyễn Thị Nga điều khiển, lưu thông trên đường Điện Biên Phủ, hướng từ quận 1 về cầu Sài Gòn, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến khu vực vòng xoay Hàng Xanh, quận Bình Thạnh, xe bất ngờ đâm liên hoàn vào 5 xe máy và chỉ dừng lại khi đâm vào một xe taxi đang dừng chờ đèn đỏ phía trước cùng chiều.
Vụ tai nạn đã khiến một người chết tại chỗ, 6 người bị thương. Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, công an đã tạm giữ bà Nga để làm việc.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của bà Nguyễn Thị Nga là 0,9 mg trên một lít khí thở, vượt ngưỡng rất cao so với mức cho phép.